Hội nghị CEO các sở giao dịch chứng khoán ASEAN lần thứ 25 đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề.
Công ty chứng khoán khu vực ASEAN hướng tới hội nhập cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Tại phiên họp lần này, Tổng Giám đốc các sở giao dịch chứng khoán ASEAN đã tập trung thảo luận chiến lược hợp tác sắp tới.
Và các kế hoạch hợp tác quảng bá chung của các sở giao dịch chứng khoán ASEAN.
Các đại biểu nhận định trong quá trình xây dựng và phát triển thị trường.
Các công ty chứng khoán thành viên đã thể hiện tốt vai trò và trách nhiệm của mình trong việc đưa ra những ý kiến đóng góp.
Nhằm hoàn thiện khung pháp lý cho thị trường chứng khoán Việt Nam nói riêng và thị trường chứng khoán khu vực ASEAN nói chung.
Tuy nhiên, các công ty chứng khoán thành viên cần đẩy mạnh các chương trình hợp tác quốc tế.
Qua đó có thể hợp tác, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm giữa các đơn vị, hướng tới nâng cao chất lượng thị trường chứng khoán Việt Nam trong thời gian tới.
Hội nghị có sự tham gia của 10 sở đến từ 9 nước trong khu vực ASEAN.
Bao gồm Malaysia, Indonesia, Philippines, Thái Lan, Việt Nam, Singapore và các quan sát viên gồm Lào, Campuchia, Myanmar.